Thủ tướng Chính phủ đã có ý kiến chỉ đạo các bộ Công an, Tài chính, Giao thông Vận tải về việc tích hợp cung cấp dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo đó, đối với Bộ Công an, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu khẩn trương hoàn thành việc sửa đổi bổ sung thông tư 15 quy định về đăng ký xe.
Để bảo đảm việc triển khai thu lệ phí trước bạ trực tuyến và sử dụng chứng từ điện tử nộp lệ phí trước bạ trong đăng ký ô tô, xe gắn máy hoàn thành trước ngày 15 tháng 2, Bộ Công an cũng được giao.
theo đó đối với bộ công an thủ tướng chính phủ yêu cầu khẩn trương hoàn thành việc sửa đổi bổ sung thông tư mười năm quy định về đăng ký xe